Ngày 11 tháng 2, tại khu công viên biển Bình Sơn, phường Mỹ Bình, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ phát động.
Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ năm 2017 và kêu gọi đóng góp quỹ cây xanh của địa phương.
Ngay sau lễ phát động, các đồng chí lãnh đạo tỉnh và hàng trăm đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ đã trồng cây lưu niệm.
Trong khu vực công viên biển Bình Sơn, tổ chức diễu hành tuyên truyền trên các đường phố và ra quân thu góp rác.
Làm sạch môi trường tại bãi biển Bình Sơn, Ninh Chử.
Cùng ngày, tại các cơ quan đơn vị các huyện phường xã trên địa bàn toàn tỉnh đã hưởng ứng lễ phát động.
Tổ chức trồng hàng chục nghìn cây xanh tại nơi làm việc và các tuyến đường giao thông, nơi sinh hoạt công cộng.